EU sẽ không ngay lập tức kích hoạt tiến trình giải pháp giải quyết tranh chấp theo thỏa thuận hạt nhân 2015 với Iran.
Mà có thể dẫn đến việc tái áp đặt các biện pháp trừng phạt của Liên Hợp Quốc với nước Cộng hòa Hồi giáo này.
Phát biểu với báo giới, Ngoại trưởng Slovakia cho rằng thỏa thuận hạt nhân Iran vẫn có hiệu lực.
Và các ngoại trưởng châu Âu vẫn khẳng định duy trì cam kết với thỏa thuận.
Hiện Anh, Pháp và Đức, ba nước tham gia ký kết thỏa thuận hạt nhân với Iran.
Đã nhất trí về việc kích hoạt tiến trình giải pháp giải quyết tranh chấp theo thỏa thuận.
Song vẫn đang lưỡng lự về vấn đề thời điểm do lo ngại Tehran có thể phản ứng tiêu cực.
Trong bối cảnh căng thẳng hiện nay giữa Mỹ và Iran.